nhiên cứu mới này sẽ giúp cung cấp thông tin về các kế hoạch phục hồi covid mười chín của asean

Khói bụi độc hại từ các đám cháy ở bang California đã lan sang nhiều thành phố dọc bờ đông nước Mỹ.
Bao gồm Washington DC và New York.
Nhiều chuyên gia khí tượng cho biết làn khói dày đặc có thể che khuất một phần mặt trời.
Các đám cháy ở bang California còn thải ra không khí nhiều chất ô nhiễm.
Báo cáo của NASA hồi tuần trước cho biết.
Nồng độ carbon monoxide trong không khí đang cao gấp 10 lần bình thường.
Ngay cả khu vực phía Tây của châu Âu, bao gồm Hà Lan và Đức.
Cũng ghi nhận hiện tượng khói và sương mù dày đặc do ảnh hưởng từ cháy rừng ở Mỹ.
Tiếp theo chương trình là những thông tin trong chuyên mục điểm báo của chúng tôi.
Thưa quý vị và các bạn, công tác giải phóng mặt bằng 11 dự án thành phần cao tốc Bắc Nam đã đạt khối lượng hơn 91%.
Nhưng vẫn còn gần 10% nằm trên đất thổ cư nên việc giải phóng mặt bằng có thể sẽ làm chậm tiến độ dự án.
Trong khi đó, theo kế hoạch Bộ Giao thông Vận tải đề ra, trong tháng 9 năm 2000.
Công tác đền bù giải phóng mặt bằng cao tốc Bắc Nam phải cơ bản hoàn thành, bài viết trên báo Lao động.
Nguyên nhân là do vẫn đang xác định nguồn gốc đất đai để đền bù cho các hộ dân.
Bộ Giao thông Vận tải cho biết đang phối hợp chặt chẽ với các địa phương có dự án đi qua.
Để thúc đẩy quyết liệt và hiệu quả hơn trong công tác giải phóng mặt bằng.
Để sớm bàn giao mặt bằng công địa sạch cho các nhà thầu thi công.
Đến nay, 11 dự án thành phần cao tốc Bắc Nam đã giải phóng mặt bằng được 91%.
Khó khăn lớn nhất trong giải phóng mặt bằng các dự án hiện nay là công tác xây dựng khu tái định cư.
Di rời công trình hạ tầng kỹ thuật nằm trong phạm vi mặt bằng dự án.
Báo Tuổi Trẻ số ra ngày hôm nay có bài viết cầu Thủ Thiêm 2 đình trệ vì vướng mặt bằng.
Theo kế hoạch thì cầu Thủ Thiêm 2 nối quận 1 với quận 2 thành phố Hồ Chí Minh sẽ đưa vào sử dụng trong năm 2020.
Thế nhưng khi cầu đã thi công đạt hơn 70% phần việc thì còn một nhịp sẽ nối bờ.
Thì mọi việc bị đình trệ và khó biết rõ ngày hoàn thành.
Nguyên nhân là do vướng mắc ở khâu giải phóng mặt bằng.
Liên tiếp trong các năm từ 2016 đến năm 2017.
Chủ đầu tư đã gửi văn bản đến Ủy ban nhân dân tp Hcm và các sở ngành đề nghị sớm bàn giao mặt bằng cho dự án cầu Thủ Thiêm 2.
Đến tháng 7 năm 2020, UBND tp Hcm đã có chỉ đạo trước ngày 10 tháng 9 năm 2020.
Phải bàn giao mặt bằng cho chủ đầu tư dự án.
Thế nhưng đến nay thì việc bàn giao mặt bằng vẫn chưa được thực hiện.
Những ngày qua tại một số địa phương như Hà Nội, Đà Nẵng hay Thành phố Hồ Chí Minh.
Có hiện tượng khan hiếm một số đầu sách giáo khoa, bài viết trên báo Nhân dân.
Mặc dù đã đến nhiều cửa hàng bán sách nhưng nhiều phụ huynh vẫn chưa thể mua được đủ bộ sách giáo khoa.
Để cho con theo học yêu cầu của nhà trường.
Nhiều cuốn sách giáo khoa bắt buộc phải có từ lớp 1 đến lớp 10 đang rất khan hiếm.
Có phụ huynh đã phải mua bộ sách giáo khoa lớp 6 ngoài vỉa hè cao gấp 2 lần giá ghi trên bìa sách.
Nhà xuất bản Giáo dục Việt Nam lý giải năm học này do ảnh hưởng của dịch bệnh.
Nên nhu cầu mua sắm ở các địa phương biến động so với mọi năm.
Giảm ở các vùng có dịch, tăng ở một số thành phố lớn.
Việc mua sắm sách vở, đồ dùng học tập diễn ra chậm hơn mọi năm.
Sức mua những ngày gần đây tăng gấp 3 lần so với cùng kỳ nên xảy ra hiện tượng thiếu cục bộ.
Hiện nhà xuất bản đang gấp rút điều chuyển sách giữa các địa phương và khu vực.
In bổ sung gấp để đáp ứng nhu cầu phát sinh, có đủ sách trong vài ngày tới.
Đến nay, cả nước đã hoàn thành 248 dự án nhà ở xã hội.
So với mục tiêu đề ra trong chiến lược phát triển nhà ở quốc gia đến năm hai nghìn ba mươi.
Và tầm nhìn đến năm 2030 thì tỷ lệ nhà ở xã hội hoàn thành mới đạt 41.
Bài viết trên báo Hà Nội Mới.
Hạn chế về nguồn vốn vay ưu đãi là một trong những nguyên nhân dẫn đến thực trạng này.
Bởi nguồn vốn này không dành cho doanh nghiệp tham gia xây dựng, phát triển nhà ở xã hội.
Mà chỉ dành cho các đối tượng được hưởng chính sách theo Nghị định số 100 của Chính phủ.
Để kích thích sự tăng trưởng của phân khúc nhà ở xã hội.
Rất cần có những chính sách mang tính dài hơi cả về tài chính và cơ chế.
Bộ Xây dựng đã kiến nghị Chính phủ, Bộ Kế hoạch và Đầu tư cân đối thêm 1.000 tỷ đồng.
Cho Ngân hàng Chính sách Xã hội và bổ sung thêm 2.000 tỷ đồng cấp bù lãi suất.
Cho bốn ngân hàng thương mại để hỗ trợ cho vay phát triển nhà ở xã hội.
Quý vị vừa theo dõi những thông tin mới nhất mà chúng tôi vừa cập nhật.
Còn bây giờ chương trình Chào ngày mới sẽ được tiếp tục với những thông tin.
Kinh tế xã hội hấp dẫn khác, xin mời biên tập viên Mỹ Linh.
Vâng, xin cảm ơn trường quay S2.
Quý vị khán giả đang theo dõi chương trình Chào ngày mới của truyền hình nhân dân.
Những thông tin thể thao đáng chú ý sẽ được chúng tôi cập nhật tới quý vị.
Trong những phút tiếp theo của chương trình. Mời quý vị cùng theo dõi.
Tối qua, Cúp Quốc gia 2020 đã xác định được hai tấm vé góp mặt ở chung kết.
Sau những trận bán kết vô cùng hấp dẫn, trên sân Hàng Đẫy, câu lạc bộ Hà Nội.
Và Thành phố Hồ Chí Minh đã tạo ra một thế trận khá cân bằng và sự khác biệt chỉ đến từ sự xuất sắc của Quang Hải.
Từ hai tình huống cố định, tiền vệ này đã tạo điều kiện để những người đồng đội.
Là Văn Quyết và Thành Trung lập công cho đại diện thủ đô ở cuối hiệp 1 và đầu hiệp 2.
Bàn rút ngắn tỷ số của Văn Thuận sau đó đã mang đến đôi chút hy vọng cho Thành phố Hồ Chí Minh.
Dù vậy thì đây là một ngày thi đấu quá tuyệt vời của Quang Hải.
Sau những pha kiến tạo cho các đồng đội, cầu thủ sinh năm 1997 tự mình ghi bàn ở phút 63.
Và thậm chí anh còn tiếp tục góp dấu giày ở bàn thắng nâng tỷ số lên thành 4-1 của Văn Quyết ở phút 75.
Chiến thắng đậm đà sau đó được khép lại ở thời gian bù giờ khi Văn Quyết hoàn tất cú hat-trick của riêng mình.
Với thắng lợi vô cùng thuyết phục, thầy trò huấn luyện viên Chu Đình Nghiêm đã có vé vào chung kết.
Và tiếp tục nuôi hy vọng bảo vệ thành công chức vô địch cúp quốc gia.
Đối thủ của câu lạc bộ Hà Nội ở trận đấu cuối cùng sẽ là câu lạc bộ Viettel.
Với việc phải làm khách trên sân vận động Cẩm Phả của Than Quảng Ninh.
Đội bóng áo lính khởi đầu khá chậm và thi đấu có phần lép vế trước đội chủ nhà.
Dẫu vậy cũng giống như ở trận đấu tứ kết với Becamex Bình Dương, họ mới chính là những người có được bàn thắng trước.
Phút 52, Viettel được hưởng phạt đền và Bruno đã dễ dàng đánh bại Tuấn Linh để ghi bàn thắng mở tỷ số.
Những phút tiếp theo, đội bóng đất mỏ cố gắng đẩy cao đội hình để tìm kiếm bàn gỡ.
Và sau rất nhiều cố gắng thì họ được đền đáp với siêu phẩm của tiền vệ trẻ Hai Long ở phút 87.
Tiếc rằng niềm vui được quá ngắn ngủi với thầy trò huấn luyện viên Phan Thanh Hùng.
Bởi ngay sau đó, trung vệ Bùi Tiến Dũng với pha sụp bóng đầy kỹ thuật đã ấn định chiến thắng 2-1 cho Viettel.
Dù có được tấm vé đi tiếp nhưng mọi thứ cũng không thực sự trọn vẹn với đội khách.
Khi Khắc Ngọc và Văn Hào phải nhận thẻ đỏ ở những phút cuối trận.
Hôm qua tại trung tâm bóng đá PVF đã diễn ra lễ bốc thăm vòng chung kết U17 quốc gia.
giải đấu sẽ khởi tranh vào ngày mai mười tám tháng chín
Trong đó là tham may rủi đã đưa ba ứng cử viên nặng ký cho chức vô địch vào chung một bảng đấu.
Đó là bảng A với Đồng Tháp, đương kim vô địch Thanh Hóa, đội áo quân năm ngoái PVF cùng với Hoàng Gia Lai.
Học viện Nutifood và Sài Gòn.
Các đội sẽ thi đấu vòng tròn một lượt và hai đội đứng đầu mỗi bảng sẽ giành quyền vào bán kết.
Theo người đại diện của Gareth Bale, tiền đạo người xứ Wales đang tỏ rõ mong muốn được quay trở lại thi đấu cho Tottenham Hotspur.
Đội bóng đã làm nên tên tuổi của cầu thủ này.
Dẫu vậy, với mức lương 600.000 euro một tuần mà Bale nhận được ở Real Madrid.
Spurs sẽ chỉ có thể mang anh về theo một bản hợp đồng cho mượn.
Hoặc đưa ra Dele Alli như là đối tượng để cân bằng quỹ lương.
Còn tại Tây Ban Nha, theo nhiều nguồn báo, Barcelona đã gần như chắc chắn có được Memphis Depay từ Lyon với giá 28 triệu euro.
Tuy nhiên, trên mạng xã hội Twitter, chủ tịch của câu lạc bộ Lyon đã bác bỏ thông tin này.
Theo đó, ông đã nhận được cuộc gọi từ người đồng nghiệp Josep Bartomeu.
Với nội dung đội bóng xứ Catalonia sẽ không đưa ra lời đề nghị cho Depay do tình hình tài chính khó khăn gây ra bởi đại dịch Covid-19.
Chiều qua, Novak Djokovic đã chính thức bước vào hành trình chinh phục chức vô địch Italian Open.
Và trận đấu với tay vợt chủ nhà Salvatore Caruso có nhận được sự quan tâm đặc biệt.
Sau sự cố đánh bóng trúng người trọng tài của tay vợt nam số 1 thế giới tại US Open.
Và tất nhiên với đẳng cấp vượt trội so với người kém mình đến hơn 80 bậc trên bảng xếp hạng ATP.
Djokovic đã nhanh chóng buộc đối thủ phải gác vợt chỉ sau hai set đấu với tỷ số 6-3 và 6-2.
Cũng có màn ra quân thuận lợi là Matteo Berrettini.
Hạt giống số 4 chỉ gặp đôi chút khó khăn trước Federico Coria tại set 1.
Nhưng vẫn giành thắng lợi với tỷ số 7-5.
Còn ở set đấu sau đó, anh đã dễ dàng hạ tay vợt Argentina với tỷ số 6-1.
Qua đó có được tấm vé tham dự vòng 3 ở giải đấu trên quê nhà.
Đây cũng là thông tin cuối cùng có trong phần tin thể thao của chúng tôi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.
Thưa quý vị, thông tin thời tiết đáng chú ý nhất trong ngày hôm nay.
Đó là ở vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau.
Cà Mau đến Kiên Giang, khu vực Nam Biển Đông, bao gồm cả vùng biển quần đảo Trường Sa.
Có mưa rào và rông, gió giật mạnh và biển động.
Các ngư dân trên biển lưu ý theo dõi kỹ thông tin để có hướng di chuyển an toàn.
Còn bây giờ là những thông tin thời tiết cụ thể hơn cho các khu vực trên cả nước.
Quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, đêm qua và ngày hôm nay, bão số 5 tiếp tục di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc.
Đến 16 giờ chiều nay, vị trí tâm bão ở khoảng 15 độ Vĩ Bắc, 113,3 độ Kinh Đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 10, cấp 11, giật cấp 13.
Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, bão sẽ giữ nguyên hướng di chuyển đến 16 giờ ngày 18 tháng 9, vị trí tâm bão ở khoảng 16,7 độ Vĩ Bắc,
độ kinh đông, ngay trên bờ biển các tỉnh từ Quảng Bình đến Quảng Ngãi.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 11, cấp 12, giật cấp 14.
Trong 48 đến 60 giờ tiếp theo, bão không đổi hướng di chuyển và đi vào đất liền các tỉnh từ Quảng Bình đến Đà Nẵng.
Với sức gió mạnh nhất ở cấp 10, cấp 11, giật cấp 13, sau đó suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Đến 4 giờ ngày 19 tháng 9, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào 17,6 độ Vĩ Bắc.
độ kinh đông trên khu vực Thái Lan.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, giật cấp 8.
Do ảnh hưởng của bão nên trong ngày hôm nay, vùng nguy hiểm trên Biển Đông.
Tức là vùng có gió mạnh từ cấp 6 giật từ cấp 8 trở lên, được cảnh báo tiếp tục là vùng.
Từ vĩ tuyến 11 độ Vĩ Bắc đến vĩ tuyến 18 độ Vĩ Bắc, phía đông kinh tuyến 111,5 độ Kinh Đông.
Còn về thời tiết trên đất liền, với tốc độ di chuyển nhanh và cường độ mạnh của bão số 5.
Dự báo từ chiều nay đến đêm ngày 18 tháng 9, khu vực miền Trung.
Cụ thể là các tỉnh từ Hà Tĩnh trở xuống đến Quảng Ngãi sẽ có mưa to đến rất to.
Với lượng mưa phổ biến là từ 200 đến 300 mm trên một đợt, thậm chí có nơi trên 400 mm.
Các tỉnh Nam Trung Bộ và Bắc Tây Nguyên sẽ có mưa vừa, mưa to.
Với lượng mưa phổ biến là từ 50 đến 100 mm trên một đợt.
Còn ở các tỉnh đồng bằng Bắc Bộ, Thanh Hóa và Nghệ An, dự báo mưa sẽ kéo dài hơn.
Có thể kéo dài đến cuối tuần.
Cường độ đạt cấp mưa vừa, mưa to với lượng mưa phổ biến là từ 100 đến 150 mm trên một đợt.
Đó là thời tiết từ chiều tối và đêm nay.
Còn trước đó, khoảng thời gian từ sáng cho đến 15 giờ chiều, ở Bắc Bộ và Trung Bộ vẫn có nắng.
Còn ở Nam Bộ và Tây Nguyên, do hôm nay có mưa sớm nên nhiệt độ cao nhất trong ngày hôm nay không quá cao.
Ở Tây Nguyên, nhiệt độ là từ 28 đến 30 độ, còn ở Nam Bộ, nhiệt độ dao động trong khoảng từ 29 đến 32 độ.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước. Bây giờ là thời lượng dành cho tiểu mục Nhịp sống kinh tế. Thưa quý vị, thị

tăng năng chăm sóc là sự phù hợp tăng năng chăm sóc là tăng năng chăm sóc
thậm chí dự báo tăng chăm sóc là một năng lực tác dụng cho tăng năng chăm sóc

có thể đạt được sử dụng ba năm sau đó